Căng thẳng giữa Trung Quốc và Ấn Độ tiếp tục leo thang sau khi Ấn Độ vừa ra lệnh cấm sử dụng 59 ứng dụng điện thoại di động.
Chủ yếu của Trung Quốc, trong đó có TikTok của ByteDance hay là WeChat của Tencent.
Theo hãng tin Reuters, Bộ Công nghệ Ấn Độ đã ra tuyên bố nêu rõ các ứng dụng trên liên quan đến các hoạt động gây tổn hại. साथ ही चाइनीज पार्क्स को भी कह रहे हैं कि भाई अब आप हमसे दुखी नहीं हैं। और अब सिचुएशन ये हो गई है, बॉयकॉट
Tới chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Ấn Độ, cũng như quốc phòng, an ninh quốc gia và trật tự công cộng của Ấn Độ.
Sau tuyên bố trên, Google và Apple đã phải dỡ bỏ các ứng dụng này trong các kho ứng dụng của hệ điều hành Android và iOS.
Dư luận cho rằng lệnh cấm trên sẽ khiến các công ty Trung Quốc gặp khó khăn tại một trong những thị trường lớn nhất thế giới.
Trong khi đó, Trung Quốc đã bày tỏ quan ngại về quyết định trên của Ấn Độ, đồng thời cho biết đang kiểm tra để đánh giá tình hình.